Một số tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Mâu thuẫn gia đình đâm chồng tử vong.
Nguyễn Thị Thúy Hằng, trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa bị công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Khởi tố bắt tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích.
Chiều ngày 29 tháng 7, giữa Hằng và chồng.
Xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Bị chồng đuổi đánh.
Hằng đã chạy vào nhà bếp lấy dao đâm nhiều nhát.
Khiến nạn nhân tử vong trên đường đến bệnh viện.
Công an thị xã Cai Lậy vẫn đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ vụ việc để xử lý.